Thưa quý vị, ông Daniel Stelling, chỉ huy đơn vị phản gián của cơ quan an ninh Thụy Điển cho biết.
Không có bằng chứng cụ thể về hoạt động phá hoại trong quá trình điều tra vụ việc.
Đối với đường ống dẫn khí đốt dòng chảy phương Bắc từ Nga sang châu Âu.
Tuyên bố của ông Stanley được đưa ra giữa lúc có thông tin cho rằng.
Các nhà điều tra Thụy Điển có thể đã giải quyết xong vụ việc.
Nhưng vẫn giữ im lặng với những đồng minh phương Tây dựa trên những toan tính chiến lược.
Trước đó, một số quan chức phương Tây thừa nhận rằng.
Nga không liên quan đến các vụ nổ dòng chảy phương Bắc.
Và không có bằng chứng cho thấy Moscow đứng sau vụ việc này.
Sự cố tại hai đường ống dẫn khí đốt phòng chảy Phương Bắc 1 và 2 diễn ra vào ngày 26 tháng 9.
Đức, Đan Mạch và Thụy Điển không loại trừ đây là vụ phá hoại có chủ ý.
Ngày 18 tháng 11, một công tố viên Thụy Điển cho biết.
Các nhà điều tra đã tìm thấy dấu vết của chất nổ tại địa điểm đường ống bị hư hại.